Xin kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin nhật ký an ninh của truyền hình Công an Nhân dân.
Mở đầu là phần tin trong nước quan trọng. Sau hơn 2 ngày làm việc, sáng nay.
Đại hội đồng Liên nghị viện các nước Đông Nam Á lần thứ 41, gọi tắt là IPA 41, đã bế mạc.
Tại phiên bế mạc, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã tiến hành công bố quyết định kết nạp.
Hai nghị viện Maroc và Naui làm quan sát viên mới của IPA, trao giải thưởng vì sự cống hiến xuất sắc IPA.
Tặng Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội Tòng Thị Phóng và Chủ tịch Quốc hội Lào Pani Yathotu.
Phát biểu bế mạc, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân nhận định Đại hội đồng IPA 41 là bước tiến quan trọng tiếp theo.
Để ipa tiếp tục thực hiện tôn chỉ, mục đích cao cả của mình, đó là thúc đẩy đoàn kết, hiểu biết, hợp tác.
Quan hệ chặt chẽ giữa các nghị viện của các nước thành viên ASEAN và đồng hành cùng chính phủ các nước ASEAN.
Trong tiến trình xây dựng cộng đồng ASEAN vì hòa bình, ổn định và lợi ích của mọi người dân.
Tại lễ bế mạc, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân, Chủ tịch IPA 41 đã chuyển giao chức Chủ tịch IPA.
Cho Chủ tịch Hội đồng lập pháp Brunei Darussalam.
Ngay sau phiên bế mạc, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã chủ trì buổi họp báo về kết quả Đại hội đồng IPA 41.
Chiều nay tại Hà Nội, dưới sự chủ trì của Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân.
phiên họp thứ bốn mươi tám của ipa bốn mươi một
Của Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã chính thức khai mạc.
Phát biểu khai mạc phiên họp, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân nêu rõ.
Phiên họp thứ 48 của Ủy ban Thường vụ Quốc hội khai mạc sau khi Việt Nam vừa tổ chức thành công Đại hội đồng IPA 41.
Chủ tịch Quốc hội cho biết, tại phiên họp này, Ủy ban Thường vụ Quốc hội cũng cho ý kiến về báo cáo công tác năm 2020.
Của Tòa án Nhân dân tối cao, Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao, các báo cáo của Chính phủ.
Về công tác phòng chống tội phạm và vi phạm pháp luật.
Công tác thi hành án và công tác phòng chống tham nhũng năm 2020.
Báo cáo của Chính phủ, Tòa án Nhân dân tối cao, Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao.
về công tác giải quyết khiếu nại tố cáo năm hai nghìn hai mươi ba
Tại phiên họp thứ 48, Ủy ban Thường vụ Quốc hội cũng sẽ cho ý kiến.
Về việc chuẩn bị kỳ họp thứ 10 Quốc hội khóa 14 và cho ý kiến về các dự thảo nghị quyết quan trọng.
Tiếp tục chương trình làm việc trong khuôn khổ hội nghị Bộ trưởng Ngoại giao ASEAN lần thứ 53 AMM 53.
Và các hội nghị liên quan, Phó Thủ tướng, Bộ trưởng Ngoại giao Phạm Bình Minh đã chủ trì.
Đối thoại giữa các bộ trưởng ngoại giao ASEAN và các đại diện Ủy ban Liên chính phủ ASEAN.
Về nhân quyền theo hình thức trực tuyến.
Tại phiên đối thoại, các bộ trưởng hoan nghênh nỗ lực của Ủy ban Liên chính phủ ASEAN.
Về nhân quyền trong triển khai kế hoạch công tác 5 năm giai đoạn 2016-2020.
Thông qua kế hoạch công tác giai đoạn 2021-2025.
Chương trình ưu tiên của năm 2021 và đề nghị Ủy ban Liên chính phủ ASEAN về nhân quyền.
Tiếp tục phát huy hiệu quả hoạt động công tác thúc đẩy và bảo vệ quyền con người trong khu vực.
Đóng góp thiết thực cho tiến trình xây dựng cộng đồng ASEAN hướng tới người dân và lấy người dân làm trung tâm.
Phát biểu tại phiên đối thoại, Phó Thủ tướng, Bộ trưởng Ngoại giao Phạm Bình Minh.
Khuyến khích Ủy ban Liên chính phủ ASEAN về nhân quyền tiếp tục triển khai kịp thời.
Hiệu quả kế hoạch công tác, chương trình ưu tiên cũng như mong muốn Ủy ban Liên chính phủ ASEAN.
Về nhân quyền, chủ động tham gia vào quá trình xây dựng khung phục hồi tổng thể ASEAN và đánh giá.
Giữa kỳ kế hoạch tổng thể của ba trụ cột cộng đồng ASEAN. Cũng trong ngày hôm nay đã diễn ra.
Hội nghị Bộ trưởng Ngoại giao ASEAN Hoa Kỳ và ASEAN Canada, Hội nghị Bộ trưởng Ngoại giao ASEAN Úc.
Chiều nay tại Hà Nội, Bộ Công an và Bộ Xây dựng tổ chức lễ ký quy chế phối hợp công tác giữa hai.
Cơ quan trong thực hiện nhiệm vụ bảo vệ an ninh quốc gia, đảm bảo trật tự an toàn xã hội.
Đấu tranh phòng chống tội phạm và lĩnh vực xây dựng, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị.
Bộ trưởng Bộ Công an và đồng chí Phạm Hồng Hà, Ủy viên Trung ương Đảng, Bộ trưởng Bộ Xây dựng.
Đồng chủ trì buổi lễ. Thời gian qua, Bộ Công an và Bộ Xây dựng đã phối hợp chặt chẽ.
Hiệu quả, ban hành nhiều văn bản, thông tư liên tịch, ký kết quy chế phối hợp giữa các đơn vị.
Trực thuộc của hai bộ liên quan tới công tác hoàn thiện thể chế, cơ chế chính sách, công cụ quản lý.
Nhà nước và xử lý nhiều tình huống, vụ việc cụ thể. Tuy nhiên, một số cơ chế phối hợp đã được ban hành.
Cách đây nhiều năm, có trường hợp đã gần 20 năm. Do đó, để đảm bảo tính thống nhất, bao quát trong.
Công tác phối hợp thực hiện chức năng, nhiệm vụ hiện nay, cần thiết phải ký kết quy chế mới.
Phát biểu tại buổi lễ, Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh, việc ký kết quy chế phối hợp sẽ tạo cơ.
Sở pháp lý quan trọng để hai bộ phối hợp toàn diện, chặt chẽ hơn nữa trên các mặt công tác.
Triển khai thực hiện các cơ chế phối hợp để hoàn thiện chính sách, pháp luật về an ninh.
Trật tự và xây dựng, góp phần bảo vệ an ninh quốc gia, giữ gìn trật tự an toàn xã hội.
Phát triển kinh tế xã hội, mở rộng quan hệ đối ngoại của đất nước.
Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị sau lễ ký kết quy chế phối hợp, văn phòng hai bộ tham mưu đề xuất việc.
Tổ chức các nội dung của quy chế đã ký, hàng năm luân phiên chủ trì kiểm tra, đánh giá tình hình.
Kết quả phối hợp thực hiện quy chế và thống nhất kế hoạch phối hợp cụ thể trong năm tiếp theo.
Nhân dịp này, thay mặt Bộ Công an, Bộ trưởng Tô Lâm đã trao kỷ niệm chương bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Tặng các đồng chí lãnh đạo và lãnh đạo các đơn vị thuộc Bộ Xây dựng. Bộ Xây dựng cũng đã trao.
Kỷ niệm chương vì sự nghiệp xây dựng tặng các đồng chí lãnh đạo Bộ Công an và các đồng chí lãnh.
Đạo, nguyên lãnh đạo các đơn vị thuộc Bộ Công an. Hôm nay, Bộ Công an tổ chức gặp mặt khen thưởng các
Tập thể cá nhân có thành tích xuất sắc trong tổ chức chương trình nghệ thuật 75 năm Công an Nhân.
Dân đẹp mãi trang sử vàng và chương trình nghệ thuật 75 năm vinh quang Công an Nhân dân Việt Nam.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an đến dự và phát biểu tại buổi gặp mặt.
Thượng tướng Nguyễn Văn Thành, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an chủ trì buổi gặp mặt.
Cùng dự buổi gặp mặt có các đồng chí Tạ Quang Đông, Thứ trưởng Bộ Văn hóa, Thể thao và Du lịch.
Nhân dịp kỷ niệm 75 năm ngày truyền thống Công an Nhân dân Việt Nam.
Năm năm ngày hội toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc, lãnh đạo Bộ Công an giao cho Cục Công tác Đảng và.
Công tác chính trị, Nhà hát Công an Nhân dân phối hợp với các đơn vị dàn dựng, biểu diễn hai chương trình nghệ thuật.
75 năm Công an Nhân dân đẹp mãi trang sử vàng và 75 năm vinh quang Công an Nhân dân Việt Nam.
Các chương trình có sự tham gia của 500 nhạc sĩ, ca sĩ, nghệ sĩ, diễn viên với các tác phẩm âm nhạc.
Ca ngợi Đảng Quang Vinh, Bác Hồ kính yêu và người chiến sĩ công an nhân dân tận tụy vì dân.
Các chương trình đã thu hút gần 6.000 khán giả là các ban, bộ, ngành, trung ương, địa phương, cán bộ.
Chiến sĩ trong Công an Nhân dân. Đây là một đợt sinh hoạt chính trị thông qua cái hình thức nghệ thuật. Và.
Đối với những người chiến sĩ công an và khi được nghe lại những tác phẩm âm nhạc thì cũng như là.
Họ được ôn lại cái lịch sử hào hùng của dân tộc, hào hùng của đất nước, đồng thời là lịch sử hào hùng.
Và thêm tự hào về cái truyền thống 75 năm của Công an Nhân dân Việt Nam. Tôi cho đây là một sinh.
Nghệ thuật rất có ý nghĩa. Phát biểu tại buổi gặp mặt, Thứ trưởng Nguyễn Văn Thành cảm ơn sự quan.
Tâm giúp đỡ, phối hợp và đồng hành của các đồng chí lãnh đạo, văn nghệ sĩ, diễn viên, các cơ quan.
Đơn vị, nhà trường trong và ngoài lực lượng công an nhân dân đã đóng góp vào thành công chung của các.
Hoạt động kỷ niệm 75 năm ngày truyền thống Công an Nhân dân Việt Nam và 15 năm ngày hội toàn dân.
Bảo vệ an ninh Tổ quốc, đặc biệt là chương trình nghệ thuật 75 năm Công an Nhân dân đẹp mãi trang sử.
Vàng và 75 năm vinh quang Công an Nhân dân Việt Nam. Trong không khí đầm ấm, thân tình, Bộ trưởng Tô.
Lâm bày tỏ vui mừng khi đến dự và chia sẻ niềm vui với các đồng chí lãnh đạo, văn nghệ sĩ, diễn viên.
Được tôn vinh, khen thưởng tại buổi gặp mặt. Bộ trưởng Tô Lâm khẳng định đây là sự ghi nhận của.
Bộ Công an đối với những công lao, đóng góp của các văn nghệ sĩ, diễn viên. Đồng chí Bộ trưởng nhấn mạnh.
Dưới lăng kính văn hóa, nghệ thuật, thông qua các tác phẩm nghệ thuật đặc sắc có chất lượng cao.
Là kết tinh của sự sáng tạo và mồ hôi công sức của các văn nghệ sĩ, đã góp phần tôn vinh hình ảnh.
Người chiến sĩ Công an Nhân dân Việt Nam hiện lên rất bản lĩnh, nhân văn, cao cả và rất đỗi gần gũi.
Đối với công chúng trong và ngoài nước. Bộ trưởng Tô Lâm khẳng định, thời gian tới, Bộ Công an sẽ tiếp.
Tục khuyến khích và tạo điều kiện để các văn nghệ sĩ đồng hành, gắn bó với lực lượng công an các cấp.
Bày tỏ mong muốn thời gian tới các văn nghệ sĩ sẽ tiếp tục có thêm nhiều tác phẩm văn học nghệ.
Thuật đặc sắc về hình tượng người chiến sĩ Công an Nhân dân Việt Nam luôn hết lòng hết sức phụng.
Sự Tổ quốc, phục vụ nhân dân, vì nước quên thân, vì dân phục vụ. Thay mặt Đảng ủy Công an Trung.
Ương, lãnh đạo Bộ Công an, Thứ trưởng Nguyễn Văn Thành đã trao kỷ niệm chương bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Cho Phó giáo sư, tiến sĩ, nhạc sĩ Đỗ Hồng Quân, Chủ tịch Hội Nhạc sĩ Việt Nam, trao bằng khen của.
Bộ Công an tặng 6 tập thể, 39 cá nhân đã có thành tích xuất sắc trong công tác phối hợp tổ chức các hoạt động kỷ niệm.
Sáng nay tại Hà Nội, Ủy ban Đoàn kết Công giáo Việt Nam tổ chức hội nghị thi đua toàn quốc.
Biểu dương người tốt việc tốt trong đồng bào Công giáo lần thứ 5 giai đoạn 2015-2020. Tham dự hội.
Nghị có đồng chí Trần Thanh Mẫn, Bí thư Trung ương Đảng, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc.
Việt Nam, Phó Chủ tịch Hội đồng thi đua khen thưởng Trung ương, đại diện lãnh đạo các ban.
Bộ, ngành trung ương, các tỉnh, thành phố cùng 245 đại biểu là linh mục, tu sĩ và giáo dân tiêu biểu.
Trong phong trào thi đua yêu nước của đồng bào Công giáo Việt Nam.
Báo cáo tổng kết phong trào thi đua yêu nước, sống tốt đời đẹp đạo trong đồng bào Công giáo giai đoạn
Cho thấy, nhiệm kỳ qua, đồng bào Công giáo tích cực thực hiện chủ trương đường lối của Đảng.
Chính sách và pháp luật của nhà nước, phát huy truyền thống yêu nước, gắn bó, đồng hành cùng dân tộc.
Sống tốt đời đẹp đạo, làm theo tư tưởng của Chủ tịch Hồ Chí Minh, thi đua là yêu nước, yêu nước phải thi đua.
Việc triển khai thực hiện các phong trào thi đua của Ủy ban Đoàn kết Công giáo Việt Nam các cấp đã có sự đổi mới.
Về nội dung và phương thức tổ chức thực hiện, hướng dẫn phong trào thi đua yêu nước hướng về cơ sở.
Khu dân cư có trọng tâm trọng điểm, bám sát nhiệm vụ trọng tâm của địa phương và đất nước.
Thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước và Hội đồng thi đua khen thưởng Trung ương, Chủ tịch Ủy ban Trung ương.
Mặt trận Tổ quốc Việt Nam Trần Thanh Mẫn ghi nhận, nhiệt liệt biểu dương và đánh giá cao những thành tích xuất sắc.
Trong phong trào thi đua yêu nước của đồng bào Công giáo Việt Nam trong 5 năm qua.
Chủ tịch Trần Thanh Mẫn mong muốn Ủy ban Đoàn kết Công giáo Việt Nam và đồng bào Công giáo.
Tiếp tục đẩy mạnh thực hiện các phong trào thi đua yêu nước, chung sức đồng lòng cùng nhân dân và chiến sĩ cả nước.
Thực hiện quyết liệt mục tiêu kép vừa chống dịch, vừa phục hồi và phát triển kinh tế xã hội trong trạng thái bình thường mới.
Tại hội nghị, Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam, các ban bộ ngành trung ương tặng bằng khen, giấy khen.
Cho các tập thể cá nhân tiêu biểu là những tấm gương người tốt việc tốt trong đồng bào Công giáo.
Bộ Công an cũng tặng bằng khen cho các tập thể cá nhân có nhiều đóng góp trong việc giữ gìn an ninh chính trị.
Bảo đảm trật tự an toàn xã hội.